Quý vị, sau ngày 15 tháng 9, thành phố Hồ Chí Minh vẫn tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Nhưng có nhiều thay đổi trong hoạt động giao thông, xây dựng, sản xuất kinh doanh.
Thành phố Hồ Chí Minh cho phép nhiều ngành nghề được hoạt động lại.
Nhưng với điều kiện là phải bảo đảm bộ tiêu chí an toàn do Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 ban hành.
Tin 2, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng thận trọng mở cửa.
Lãnh đạo tp hcm cho biết, thành phố sẽ nới lỏng, mở cửa nhưng trong điều kiện mở phải an toàn, an toàn mới mở.
Quan điểm của lãnh đạo tp hcm là an toàn tới đâu, mở cửa tới đó.
Mọi bước đi của tp hcm thời gian tới nhằm hướng tới mục tiêu cao nhất là bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân.
Sau đó là khôi phục và phát triển kinh tế.
Do đó, tp hcm có giai đoạn thử nghiệm thí điểm ở quận 7, huyện Củ Chi và Cần.
Đồng thời, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm cũng ban hành nhiều bộ tiêu chí an toàn.
Trên các lĩnh vực giao thông vận tải, xây dựng, du lịch, cơ sở kinh doanh, ăn uống.
Để đảm bảo các lĩnh vực được phép hoạt động an toàn.
Điều đó cho thấy tp hcm rất thận trọng trong việc mở cửa để cùng hướng đến một mục tiêu bền vững hơn.
Cụ thể, từ ngày 16 tháng 9, tp hcm cho phép công trình xây dựng, hoạt động.
Nhưng chỉ ở các khu vực đạt mức bình thường mới, vùng xanh.
Việc hoạt động cũng phải bảo đảm các tiêu chí an toàn.
Đối với các khu vực nguy cơ rất cao, nguy cơ cao, nguy cơ, chỉ những công trình xây dựng.
Phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh và công trình xây dựng khẩn cấp.
Theo yêu cầu của tp hcm mới được hoạt động.
Còn các cơ quan hành chính, đơn vị sự nghiệp muốn hoạt động trở lại.
Phải đạt ít nhất 16 trên 22 tiêu chí, trong đó có những tiêu chí bắt buộc.
Những cơ quan, đơn vị đạt 20 tiêu chí trở lên được xếp loại an toàn cao.
Đạt từ 16 tiêu chí trở lên được xếp loại an toàn, dưới 16 tiêu chí là không an toàn.
Những cơ quan, đơn vị an toàn cao và an toàn được hoạt động nhưng cũng phải theo hướng dẫn.
Thay đổi phương thức làm việc theo quy định.
Còn các cơ quan, đơn vị xếp loại không an toàn, tạm thời thực hiện phong tỏa cơ quan.
Và thực hiện phương án ba tại chỗ cho đến khi được xếp loại từ an toàn trở lên.
Tại thành phố Đà Nẵng, ông Lương Nguyễn Minh Chiết, Phó Bí thư Thường trực.
Thành ủy thành phố Đà Nẵng cho biết, thành phố xác định nguyên tắc nới lỏng từng bước.
Nhưng phải luôn đảm bảo phòng chống dịch.
Thành phố Đà Nẵng thời gian tới sẽ xem xét các nguy cơ để có biện pháp nới lỏng.
Tạo điều kiện cho doanh nghiệp phục hồi kinh tế.
Tuy nhiên, để mở cửa hoạt động trở lại thì các doanh nghiệp, đơn vị phải tự xây dựng.
Ý thức bảo vệ bằng việc tuân thủ nghiêm 5K.